Tại phiên họp ngày 24 tháng 3 năm 2020, sau khi nghe Ban Tuyên giáo Trung ương báo cáo kết quả thực hiện kết luận số 29 ngày 25 tháng 8 năm 2012 của Ban Bí thư khóa 11.
Về việc tiếp tục thực hiện chỉ thị số 11 của Bộ Chính trị khóa 8 về việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng và ý kiến của các cơ quan liên quan, Ban Bí thư kết luận như sau.
Một, sau hơn 7 năm thực hiện kết luận số 29, việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Nhận thức của cán bộ, đảng viên về vai trò, ý nghĩa, tầm quan trọng của báo, tạp chí đã được tiếp tục nâng lên.
Nhiều tổ chức đảng và đảng viên đã thực hiện tốt việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng.
Bên cạnh những kết quả đạt được vẫn còn một số hạn chế bất cập.
Việc tổ chức quán triệt và thực hiện kết luận số 29 của một số cấp ủy, tổ chức đảng chưa đầy đủ và thường xuyên.
Việc mua, đọc báo, tạp chí của Đảng tại một số chi bộ, đảng bộ chưa đi vào nền nếp và hiệu quả chưa cao.
Báo, tạp chí của Đảng chưa đáp ứng kịp thời nhu cầu thông tin ngày càng cao của người đọc.
Kinh phí mua báo tạp chí chưa được bố trí đủ, có trường hợp sử dụng không đúng mục đích. Hai.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị số 11 của Bộ Chính trị khóa 8.
Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Các cơ quan báo chí của Đảng quan tâm thực hiện các nội dung sau.
Nâng cao nhận thức về vai trò ý nghĩa của báo, tạp chí của Đảng.
Coi đây là tài liệu sinh hoạt đảng và công tác tuyên truyền quan trọng.
Cán bộ đảng viên, nhất là người lãnh đạo các cấp phải gương mẫu đọc, nghiên cứu báo, tạp chí của Đảng.
Báo tạp chí của Đảng cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng.
Đáp ứng nhu cầu nghiên cứu thông tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, xác định trách nhiệm của cán bộ đảng viên và các cấp ủy.
Về việc mua, đọc và làm theo báo Đảng.
Coi trọng công tác kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng ở các cấp.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước đối với công tác mua, đọc báo, tạp chí của Đảng.
Kiểm tra chặt chẽ việc cấp và sử dụng kinh phí mua báo, tạp chí của Đảng.
Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Tài chính nghiên cứu ban hành văn bản hướng dẫn.
Quy định chi tiết về việc sử dụng kinh phí đặt mua báo, tạp chí của Đảng.
Ban Cán sự Đảng Chính phủ chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu đưa báo Nhân dân.
Tạp chí Cộng sản vào danh mục các loại báo phát không thu tiền đối với vùng biên giới.
Hải đảo, các cơ quan đơn vị công tác ở nước ngoài và vùng đặc biệt khó khăn.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với các đảng đoàn, ban cán sự đảng.
Tỉnh ủy, Thành ủy, các đảng ủy trực thuộc Trung ương tham mưu giúp Ban Bí thư lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện kiểm tra, giám sát việc thực hiện chỉ thị số 11 khóa 8.
Và thông báo kết luận này, định kỳ báo cáo Ban Bí thư.